Một vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản lên tới hàng tỷ đồng.
Vừa bị công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An triệt phá, bắt giữ ba đối tượng.
Vào ngày 27 tháng 4, Công an huyện Diễn Châu nhận được đơn trình báo của nạn nhân.
Về việc bị đối tượng lừa đảo hack Facebook của em gái.
Nên bà đã chuyển hơn 1 tỷ đồng cho đối tượng.
Ngày 20 tháng 8, cơ quan công an bắt giữ ba đối tượng.
Gồm Nguyễn Thành Nhân, Nguyễn Ngọc Ái và Lê Doãn Phú.
Trong đó Nhân là đối tượng trực tiếp hack Facebook của nạn nhân và nhắn tin lừa đảo.
Khám xét chỗ ở của các đối tượng, công an huyện Diễn Châu thu 3 máy tính xách tay.
10 điện thoại di động, các thẻ ngân hàng và 240 triệu đồng.